chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, theo điều tra ban đầu, bà Hằng ngoài quốc tịch Việt Nam chỉ có duy nhất quốc tịch Cộng hòa Cyprus.
Một đảo quốc phía đông Địa Trung Hải, được mệnh danh là thiên đường trốn thuế, rửa tiền.
Trong quá khứ, bà Hằng với cái tên Nguyễn Thị Thanh Tuyền lại xuất hiện một phần trong chuyên án Năm Cam và đồng bọn.
Được biết, 3 năm sau, kể từ khi người chồng đầu mất, năm 1997, bà Hằng về Việt Nam và chung sống như vợ chồng.
Với người đàn ông tên DDG, sinh năm 1964, ngụ tại quận Phú Nhuận.
Một đàn em của Năm Cam. Hai người thuê căn nhà ở đường Trường Sơn, quận Tân Bình để sống rồi mua lại căn nhà này.
Theo kết luận điều tra, bà Hằng khi đó tên Tuyền khai đã nhiều lần bị Giang đánh, ép thêm tên y vào giấy mua bán nhà.
Giang còn tìm đến gây sức ép, buộc mẹ bà Hằng phải đưa ra giấy tờ căn nhà, ép bà Hằng viết xác nhận không có tranh chấp.
Sau này, khi khai báo tại cơ quan công an, DDG không thừa nhận cưỡng đoạt căn nhà của người tình.
Mà cho rằng mình bỏ tiền mua, bà Hằng tức Tuyền chỉ là người đi cùng.
Thậm chí, khi bà Hằng vay 7 lượng vàng với lãi suất 3% một tháng của một người khác để trả tiền cho chủ nhà, thì chính Giang là người ký giấy.
Mẹ của bà Hằng còn tố cáo DDG đã làm khó dễ, đe dọa để chiếm đoạt 10 lượng vàng.
Nguyên nhân là mấy mẹ con bà chung mua một căn nhà ở Gò Vấp, nhưng trong thời gian bà Hằng chung sống với G thì ông này đã giữ chìa khóa.
Cuối cùng, mẹ của bà Hằng phải giao cho G 5 lượng vàng mới không bị làm khó dễ trong việc bán nhà.
Sau khi chuyên án 5 Cam nổ ra, ông DDG bị bắt, mẹ con của bà Hằng đã có đơn tố cáo.
Từ tố cáo của hai mẹ con bà Phương Hằng và một số những người khác, DDG phải lãnh án 7 năm tù tội cưỡng đoạt tài sản.
Sống cùng chồng mới, quay lại tố cáo khiến chồng cũ tù tội.
Điều khá lạ là bà Hằng từng nói chồng đầu tiên qua đời.
Để lại cho bà tài sản khủng lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Nhưng những năm liền sau đó khi về nước, bà có những khó khăn nhất định.
3 năm sau, khi có cả trăm tỷ đồng từ người chồng đầu.
Bà Hằng phải cùng DDG đi vay 7 lượng vàng để mua nhà như nói trên.
Còn trường hợp bà nhận làm dịch vụ hoàn công cho xưởng dệt của ông Lâm Hưng Quy.
Để nhận tiền công vài chục triệu đồng.
Và ông Quy sau này cũng là nạn nhân bị Đỗ DG cưỡng đoạt tài sản.
Đến năm 2000.
Bà Hằng kết hôn với doanh nhân TVT, sinh năm 1963, quê Bến Tre.
Nhưng trước đó 5 năm, cả hai góp vốn, tỷ lệ 50.
Thành lập công ty Nông Nam Long, trụ sở quận Bình Thạnh.
Để đầu tư vào các dự án trồng cao su.
Cuộc hôn nhân của bà Hằng với ông Tê chỉ kéo dài chừng 2 năm.
Có một con chung thì ly hôn.
Tòa phán quyết con chung theo mẹ, phần tài sản hai bên thương lượng giải quyết.
Hai người trước đó có thống nhất giải thể công ty.
ông t nhận hai triệu đồng
Trăm hectare cao su, còn bà Hằng cùng con nhận 360 hectare.
Chỉ 2 năm sau, đường ai nấy đi với ông Thìn.
Bà Hằng kết hôn với doanh nhân lớn hơn bà chục tuổi.
Ông Huỳnh Uy Dũng, tức Dũng Lò Vôi.
Tuy nhiên giai đoạn đó, ông Dũng đã phải tích cực hỗ trợ vợ.
Trong việc giải quyết tài sản tranh chấp với chồng cũ.
Kết cục, ông Tê dính án tù cả chục năm về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cụ thể, cơ quan tố tụng kết luận ông Tê lén lút duy trì hoạt động công ty.
Làm giả chữ ký của bà Hằng, lúc đó tên Tuyền, để chuyển công ty về Bình Phước.
Làm giả một số giấy tờ để được cấp giấy đăng ký kinh doanh, con dấu mới.
Đến với cuộc hôn nhân với ông Dũng Lò Vôi.
Cái tên Nguyễn Phương Hằng mới chính thức thay cho tên Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Nhưng cuộc đời sang một trang mới.
Đây là cuộc hôn nhân có thể nói là dài nhất trong đoạn đời đầy sóng gió của bà Hằng.
Sau này, người ta mới thấy bà Hằng khoe kim cương, những sấp sổ đỏ, siêu xe.
Rồi dính vào những tranh chấp, đấu tố đầy thị phi trên mạng xã hội lẫn đời thực.
Cuộc đời bà Hằng như một cuốn tiểu thuyết đầy thăng trầm.
Ba lần đò cùng những ồn ào liên quan tới tình tiền chưa dừng lại số phận long đong đấy.
Mới đây, bà còn bị bắt vì tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước khi bị bắt, bà Phương Hằng từng liên tục gây ra những ồn ào.
Như tố thần y Võ Hoàng Yên lừa đảo, tố nhiều nghệ sĩ ăn chặn tiền từ thiện.
Trước khi bị bắt, bà Phương Hằng gây báo mạng với nhiều lần đấu tố.
Tháng 3 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng tố cáo thần y Võ Hoàng Yên có hành vi lừa đảo.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bà ở tp hcm cùng một số tỉnh, thành phố.
Cụ thể, bà Nguyễn Phương Hằng cho rằng vợ chồng bà đã hỗ trợ số tiền lớn.
Cho ông Miên làm các hoạt động từ thiện, xây chùa, ủng hộ bão lụt.
Nhưng ông Võ Hoàng Yên không thực hiện mà chiếm giữ số tiền đó, sử dụng vào mục đích cá nhân.
Chưa dừng lại ở đó, trong livestream vào lúc 17 h ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Bà Phương Hằng bất ngờ tố ông Võ Hoàng Yên cùng bốn luật sư hành hung bà.
Ngay tại trụ sở Công an tp Hcm.
Theo lời bà Hằng, sáng ngày 16 tháng 10 năm 2021, bà có mặt tại Công an tp Hcm.
Theo thư mời để đối chất.
Với ông Võ Hoàng Yên. Đi cùng Võ Hoàng Yên đến trụ sở công an còn có 4 luật sư.
Nữ CEO Đại Nam tố cáo tại buổi làm việc, ông Võ Hoàng Yên và các luật sư đã xì vả, hành hung bà.
Chứng kiến sự việc, công an lập tức phải can thiệp xử lý.
Sáng ngày 15 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh xác nhận rằng.
Đơn vị đã gửi thông báo cho ông Võ Hoàng Yên, hay còn gọi là thần y Võ Hoàng Yên.
Sinh năm 1975, ngụ tỉnh Bình Thuận.
Và bà Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1972, ngụ quận 1, về việc giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Cụ thể, qua xem xét nội dung, bà Phương Hằng tố cáo thần y Võ Hoàng Yên lừa đảo.
Công an xác định không có dấu hiệu tội phạm nên quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Đồng thời, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cũng phê chuẩn quyết định trên.
Nhắc đến những ồn ào xoay quanh bà Hằng, không thể không nhắc đến vụ lùm xùm liên quan đến nhà báo Nguyễn Đức Hiển.
Phó Tổng biên tập báo Pháp luật Tp Hcm và Đặng Thị Hàn Ni.
Từ sau khi trả lời phỏng vấn với VOV về các phát ngôn thiếu chuẩn mực của bà Phương Hằng.
Trên các nền tảng mạng xã hội với chủ đề "Không thể cho mình quyền xúc phạm bất kỳ ai trên mạng".
Bà Hằng sử dụng các ngôn từ nhục mạ, bịa đặt, vu khống, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của ông và vợ ông.
Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến quyền và lợi ích hợp pháp của ông và gia đình, kéo theo nhiều hệ lụy đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đơn gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Ngày 26 tháng 10 năm 2021, ông Hiển đã đề nghị cơ quan tố tụng có biện pháp buộc bà Hằng chấm dứt hành vi.
Phát tán các nội dung xúc phạm cá nhân ông và các cơ quan tổ chức cá nhân khác.
Cũng giống như ông Hiền, nhà báo Đặng Thị Hàn Ni, phóng viên báo Sài Gòn Giải Phóng cũng bị bà Hằng gọi tên, hăm dọa.
Sau đó, ông Hiển, bà Ni có đơn tố.
Giác, yêu cầu khởi tố bà Phương Hằng về hành vi vu khống làm nhục người khác.
Sự việc bị đẩy lên cao trào khi bà Phương Hằng tuyên bố sẽ tới báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh và báo Sài Gòn Giải phóng để xử ông Hiền, bà Ni.
Tuy nhiên, bà này đã không gặp được hai nhà báo trên.
Chiều ngày 23 tháng 3, bà Đặng Thị Hàn Ni có đơn gửi đến Công an tp Hồ Chí Minh, Công an quận 7.
Đề nghị khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 4 người tự xưng phe chính nghĩa.
Ủng hộ bà Nguyễn Phương Hằng vì đã có hành vi xúc phạm, tấn công bà ngay trước cổng nhà.
Và sau đó còn là hàng loạt những màn đấu tố với nghệ sĩ Việt của CEO Phương Hằng.
Mở đầu chuỗi livestream đấu tố nghệ sĩ, bà Phương Hằng cho rằng.
Nghệ sĩ Hoài Linh và ông Võ Hoàng Yên có mối quan hệ thân thiết và yêu cầu nam nghệ sĩ phải lên tiếng về chuyện chữa bệnh của ông Miên.
Suốt khoảng thời gian đó, Hoài Linh chọn cách im lặng, mãi cho đến khi bà Phương Hằng lên tiếng việc nam danh hài.
Hơn 14 tỷ đồng tiền từ thiện, Hoài Linh mới lên tiếng nhận lỗi về phía mình và nói rõ lý do chậm chế.
Sau đó giải ngân 15,2 tỷ đồng chỉ trong chưa đầy một tuần lễ.
Sau Hoài Linh, hàng loạt nghệ sĩ nổi tiếng khác bị bà Hằng nhắc tên trong livestream.
Như ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên, MC Trấn Thành, Việt Hương, Hồng Vân, Trịnh Kim Chi, kêu gọi từ thiện không minh bạch.
Bên cạnh đó, bà Phương Hằng còn bôi nhọ danh dự ca sĩ Vy Oanh trên mạng xã hội bằng những ngôn từ như đẻ thuê.
Giật chồng. Sau khi bị bà Hằng tố, các nghệ sĩ lần lượt sao kê tài khoản ngân hàng và lên mạng giải thích.
Từ đây, có nhiều quan điểm trái chiều được đưa ra.
Chưa dừng lại ở đó, khi một số nhà báo lên tiếng bình luận về vấn đề livestream của bà Hằng cũng đã phải nghe những lời lẽ được cho là lăng mạ, xúc phạm.
Sau đó, lần lượt các nghệ sĩ bị Hằng tố cáo cũng được cơ quan điều tra minh oan.
Trong đó, Công an tp Hồ Chí Minh khẳng định nghệ sĩ Hoài Linh không ăn chặn tiền từ thiện.
Như đơn của bà Hằng tố cáo. Còn với những người khác, Bộ Công an cho rằng số tiền các nghệ sĩ nhận được ít hơn số tiền họ bỏ ra để làm từ thiện.
Nhiều cá nhân bị bà Hằng tố cáo đã gửi đơn đến Công an tp Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Bình Dương.
Họ cho rằng bà Nguyễn Phương Hằng có hành vi vu khống, làm nhục người khác và lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thưa quý vị, cuộc đời của bà Phương Hằng.
Với hàng loạt những bê bối từ tình tiền đến đấu tố, nhưng chúng ta không hề phủ nhận những hoạt động từ thiện mà bà cùng chồng là Huỳnh Uy Dũng đã thực hiện để cứu giúp những mảnh đời bất hạnh.
Tuy nhiên, khi bà Hằng phạm tội xâm phạm tới lợi ích của tổ chức, cá nhân, vi phạm vào một trong những quy định pháp luật thì chắc chắn bà sẽ phải trả giá cho những hành vi sai lầm của mình.
Mọi thông tin mới nhất liên quan tới vụ án Phương Hằng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật ở những video tới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.